Kính thưa quý vị, theo quy định của Bộ Y tế, trong vòng 24 giờ phải có kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, ngành y tế tp hcm đang đẩy nhanh trả kết quả lên từ 6 đến 10 giờ.
Và thực hiện truy vết F1 trong vòng 2 giờ để kịp thời dập dịch, hạn chế lây lan.
Theo cơ quan chức năng hiện nay, một số trường hợp chỉ cần tiếp xúc 3 ngày đã có triệu chứng.
Chu kỳ lây nhiễm chỉ 3 ngày để sang chu kỳ mới, dẫn đến tốc độ lây lan dịch bệnh nhanh trong cộng đồng.
Biện pháp chống dịch trong thời điểm hiện nay của ngành y tế thành phố là cố gắng truy đuổi để khoanh vùng sớm.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đã có văn bản triển khai hoạt động đẩy nhanh truy vết sàng lọc xác minh.
Yêu cầu là trong vòng 2 giờ đồng hồ là sau khi xác định có ca F0 đó là phải truy cho được những F1 gần, nhất là những F1 mà trong gia đình những cái mối quan hệ rất là gần đó là ngay lập tức để làm sao là lấy mẫu và chuyển.
Đó. Cái thứ hai là truy vết, điều tra F1 song song và mẫu là gửi cho phòng xét nghiệm.
Thì trong vòng từ 6 đến 10 giờ và sáng nay lãnh đạo thành phố cũng đã thống nhất quan điểm này.
Quy định của Bộ Y tế là trong vòng 24 giờ phải có kết quả xét.
F1. Thì bây giờ thành phố phải đẩy nhanh lên từ 6 đến 10 giờ là phải có kết quả F1.
Cùng với tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội từ giờ ngày 15 tháng 6.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục dừng các hoạt động văn hóa thể thao giải trí công cộng.
Cũng như các hoạt động đã dừng trước đó.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng yêu cầu người dân bình tĩnh yên tâm.
Tin tưởng ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch, hợp tác với chính quyền thành phố.
nghiêm túc chấp hành các yêu cầu các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Theo hướng dẫn 5K của Bộ Y tế.
Nếu mà chẳng may mà chúng ta là những cái đối tượng bị nghi ngờ.
Thì ngành y tế sẽ tiếp cận để có những cái thông tin lịch trình di chuyển của chúng ta.
Cái việc mà tiếp xúc trong những thời gian này là hạn chế tới mức thấp nhất.
Tuy nhiên nếu mà có quá trình di chuyển hoặc là cái tiếp xúc gì đó.
Thì chúng ta nên ghi lại cái quá trình di chuyển cũng như là tiếp xúc.
Việc còn lẫn khuất nhiều F trong cộng đồng khiến thành phố Hồ Chí Minh.
Phải tiếp tục giãn cách xã hội thêm 2 tuần nữa.
Trước tình hình đó, chiều tối ngày 14 tháng 6, Bộ Y tế đã quyết định lập.
Bộ phận thường trực đặc biệt do Thứ trưởng Nguyễn Trường.
Sơn phụ trách nhằm điều động huy động về nhân lực phương tiện.
Trang thiết bị của các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế để phục vụ công tác.
Phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.